Hội An từng là một thương cảng, khu kinh tế mở đầu tiên thuộc đàng trong của Việt Nam từ thế kỷ thứ 17.
Tuy nhiên, sau năm 1975, ngành thương nghiệp Hội An tiêu điều, người dân phải bôn ba khắp nơi kiếm sống.
Đến những năm 80, phố hội đầy máy dệt giúp phục hồi thương nghiệp, rồi khi Liên Xô và Đông Âu sụp đổ, thị xã phải quay lại với ngành ngư nghiệp.
Bối cảnh kinh tế khi đó đã buộc cấp ủy và chính quyền thị xã Hội An đi đến một quyết định quan trọng, dựa vào tiềm năng, thế mạnh sẵn có, đưa Hội An vươn lên bằng con đường phát triển du lịch.
Bắt đầu làm du lịch từ con số 300 triệu đầu tư cho 8 phòng khách sạn, thị ủy và chính quyền khi đó gặp rất nhiều trở ngại về tư tưởng.
Bởi khi trường học còn thiếu bàn ghế, bệnh viện còn thiếu giường thì làm du lịch là một điều gì đó có còn quá xa lạ trong suy nghĩ của cán bộ, đảng viên và nhân dân.

Bắt đầu từ vấn đề vỉa hè Hội An.
Xác định vỉa hè gắn liền với mặt tiền của nhà người dân, là nơi ăn nhờ ở đậu của những thân phận không có nơi buôn bán cố định.
Ngay trước khi triển khai chấn chỉnh trật tự, cấp ủy và chính quyền Hội An đã cân nhắc giải quyết hai vấn đề cơ bản.
Trả lại vỉa hè dành cho người đi bộ và tính chuyện mưu sinh cho người nghèo trong kiệt, trong hẻm.
Một chủ trương đó, dân người ta được gì và người ta mất gì.
Nếu một chủ trương để là đô thị sạch.
Đô thị đẹp ai cũng muốn cả.
Nhưng nếu một chủ trương nó làm để đại đa số dân nghèo vẫn tiếp tục vẫn nghèo.
Làm cho thu nhập người dân bị giảm sút.
Người ta không khá lên được.
Thì chủ trương nó phải xem lại.
Thì như vậy phải giải quyết bài toán lợi ích.
Còn nếu anh á, phong trào thì có khi đôi lúc hừng hực khí thế của một cuộc ra quân bằng ý chí người lãnh đạo.
Thì người ta sẽ làm.
Nhưng rồi sẽ không vững, sẽ không bền.
Mà bao giờ cũng gặp sự phản ứng nhất định.
Lòng dân đi ra xa với lãnh đạo.
So với Đảng.
Cách đây hơn 20 năm, gia đình bà Nguyễn Thị Thuần là một hộ nghèo nằm tận sâu trong con hẻm nhỏ.
Kinh tế phụ thuộc cả vào gánh hàng rong.
Bà nhớ khi đó, cán bộ phường xuống tận nơi hỏi thăm bà và nhiều bà con kinh doanh khác.
Sau đó, chính quyền đưa những người dân từ nông thôn vào chợ kinh doanh.
Hộ dân sống trong kiệt, hẻm thì được sắp xếp vị trí vỉa hè buôn bán theo quy định.
Với những hộ bán hàng rong thì được khuyến khích.
Nhưng phải đảm bảo vệ sinh, an ninh trật tự trên vỉa hè trong phố.

Chúng tôi dựa vào cái đồng tình của dân và sự ủng hộ của cái đảng bộ của phường. Cho đến bây giờ là tôi bán được 21 năm. Khi chính quyền đưa ra những cái mà về quy tắc của địa phương thì tôi đều tuân theo. Chẳng hạn như.
Chiếc vạch đỏ mà bà Thuần nhắc đến đã có từ 22 năm trước.
Vạch dùng để phân vỉa hè thành hai phía.
Phía trong thì dựng xe, phía ngoài thì đi bộ.
Những hộ dân có nhà ở mặt tiền thì chính quyền đề nghị viết cam kết và giao trách nhiệm quản lý vỉa hè trước nhà.
Ai vi phạm thì chủ nhà có quyền xử lý hoặc báo chính quyền.
Cách làm này đã tạo được hiệu ứng lớn trong nhân dân.
Trước khi mình có cái kế hoạch này á, thì du khách không thể nào đi trên cái vỉa hè này được.
Hàng hóa cũng như những người.
Mua bán người ta lấn hết cái vỉa hè.
Du khách phải đi ở dưới lòng đường, người ta phiền hà lắm.
Nhưng sau đó nhà nước thấy được cái vấn đề đó mới bắt đầu kẻ một cái vạch đỏ như thế này.
Và chỉnh trang lại, chỉnh đốn lại cái hàng hóa hết như thế này đây.
Và cũng trước khi làm như vậy cũng báo cho nhân dân biết là cái cách làm như thế.
Nhân dân có đồng lòng hay không thì mọi người đều đồng lòng hết.
Các cấp chính quyền ở đây người ta làm rất là có tình cảm.
Vừa lý vừa tình cảm.
Là thường xuyên đi kiểm tra.
Ví dụ những ai mà có đưa ra một tí người ta nhắc nhở đưa vào.
Cái đó là cái hay nhất.
Nhắc nhở chứ không có mà nói những này nói nọ với nhân dân.
Trong các cuộc họp bàn phương án triển khai.
Khi đó, Thị ủy Hội An đã yêu cầu các ban ngành đoàn thể thành phố đều phải tham gia.
Sau đó triển khai xuống cấp ủy địa phương, tổ chức họp đảng bộ.
Để nghe ý kiến cán bộ, đảng viên hiến kế.
Đồng thời, coi đây là nhiệm vụ trung tâm để đánh giá được vai trò của cấp ủy.
Tri bộ và đảng viên trên từng khu phố.
Ông Võ Như Hoa là chủ một cửa hàng ăn ngay trong khu phố cổ.
Đồng thời là đảng viên đi đầu trong phong trào.
Ông chia sẻ, có những giai đoạn việc kinh doanh của gia đình và hàng xóm.
Bị ảnh hưởng nhiều từ việc lập lại trật tự vỉa hè.
Song bản thân ông luôn tuân thủ theo đúng chủ trương của thành ủy.
Bởi hơn ai hết ông hiểu rằng khách du lịch đến không chỉ để ngắm phố cổ.
Mà còn đến để hưởng một không gian bình yên.
Vậy nên theo ông, lập lại trật tự là điều kiện không thể thiếu.
Trong quá trình thị xã chuyển mình thành đô thị du lịch.
Cái chương trình mà phố cổ này là từ đầu đến cuối là tôi có tham gia.
Ban đầu không phải dễ chứ làm đâu, cũng khó lắm, có những cái cũng khó lắm.
Lần lần họ chuyển hướng. Họ thấy là cái kinh doanh mà theo cái lối.
Mà như thế thì chữ không hợp.
Cho nên người ta chuyển qua kinh doanh theo cái dạng là du lịch.
Sắm sửa bàn ghế, giường tủ, nhà cửa quay về.
Để cho phục vụ cho du lịch.
Thì người ta sống, cuộc sống có đỡ hơn.
Cho nên bây giờ người ta thấy cũng thỏa mãn.
Gắn bó với Hội An hơn 60 năm, trong đó có 20 năm tham gia lãnh đạo thành phố.
Đồng chí Nguyễn Sự, nguyên Bí thư Thành ủy, đã có thời kỳ đêm đi.
Ngày đi để cảm nhận giá trị của phố cổ.
Đã có thời để điện thoại 24 trên 24 hay gặm bánh mì.
Đi suốt với anh em đến 12 giờ đêm để xử lý tình.
Trạng lấn chiếm.
Đồng chí nhấn mạnh, tất cả cán bộ, đảng viên thời đó.
Ngoài việc nắm rõ chủ trương, còn ý thức rất cao vai trò tiên phong, gương mẫu của mình.
Lúc đó không kể là bí thư, là chủ tịch, là đảng, là nhà nước gì đâu.
Ai làm được có lợi cho dân cứ ra làm.
Chứ đặt ra một chủ trương vô cùng dễ.
Nhưng mà bản thân ấy là việc tổ chức thực hiện nó vô cùng khó.
Nó đòi hỏi một sự đồng bộ.
Nó đồ họ ông phải.
Nhất quán không những về mặt tư tưởng mà kể cả trong hành động. Hành động.
Anh đảng viên qua, anh cấp ủy qua, anh bí thư qua đi ngang thấy như vậy.
Vào nhắc họ, đề nghị chị, đề nghị anh là sắp xếp lại cho tôi.
Chỉ cần như vậy thôi là có cảm thấy là cả một cái hệ thống chính trị này ra quân.
Tất cả các đoàn thể, đoàn thanh niên, hội liên hiệp phụ nữ.
Kể cả công đoàn, liên đoàn lao động, kể cả mặt trận.
Hầu nó trên thành phố thị xã này đều dồn xuống.
Thực tiễn đã chứng minh sự phát triển của Hội An trong nhiều năm qua.
Là từ nền tảng di sản của cha ông để lại và được người dân Hội An kế thừa, phát huy hiệu quả.
Không chỉ những di sản mà những sản phẩm du lịch như phố dành cho người đi bộ.
Đêm phố cổ, chợ ẩm thực trên phố, chợ đêm Nguyễn Hoàng.
Cùng tập quán, lối sống, ứng xử của thị dân nơi đây.
Đã thu hút được hàng triệu khách du lịch mỗi năm.
Tuy nhiên, chính điều này cũng tạo nên áp lực cho chính quyền.
Nhu cầu phát triển du khách đến Hội An ngày càng tăng.
Một ngày có đến 7 đến 8 nghìn người đến tham quan khu phố cổ.
Và cái sức ép của việc tăng du khách đó.
Cộng theo với rất là nhiều người từ ở ngoài Hội An đến kinh doanh dịch vụ.
Cho nên là cái trật tự dịch vụ trong đô thị ít nhiều.
Nó cũng có những cái nhếch nhác, cái lộn xộn nhất định.
Chính vì vậy mà thời gian vừa rồi chúng tôi đã tăng cường cho ba phường trung tâm.
Minh An, Sơn Phong và Cẩm Phô.
Mỗi phường là 10 người cán bộ.
Nhân viên của đội kiểm tra quy tắc thành phố.
Bên cạnh việc tăng cường lực lượng thường trực để nhắc nhở và xử lý nghiêm các trường hợp sai phạm.
Thành phố cũng có những giải pháp mang tính căn cơ, bền vững.
Đó là việc triển khai đề án bố trí hàng rong.
Từ hơn 120 trường hợp, chỉ còn hơn 40 trường hợp được phép kinh doanh tại chợ đêm Nguyễn Hoàng.
Các quy định về chỗ ngồi, trang phục, bàn ghế gỗ đều được phổ biến để người dân kinh doanh chấp hành.
Rồi các khu vực chợ đêm ở đường Trần Quý Cáp, đường Bạch Đằng hay kinh doanh trên ghe bơi cũng đang được tích cực triển khai.
Tất cả các cái chủ trương chính sách phát triển phải lấy lợi ích của người dân lên hàng đầu và phải được.

Giải quyết bài toán mưu sinh cho những người dân bám vỉa hè vẫn là ưu tiên số một.
Là giải pháp xuyên suốt của các cấp ủy, chính quyền Hội An qua các nhiệm kỳ.
Chính từ sự nhất quán về chủ trương đến sự quyết liệt trong tổ chức, thực hiện.
Đã tạo niềm tin trong dân, hình thành trong họ ý thức giữ vỉa hè thông thoáng, môi trường sạch đẹp.
Vậy là không cần những tuyên bố hùng hồn, những chiến dịch ồn ào, tốn kém sức người sức của.
Không ỉ vào sức mạnh của chính quyền.
Các cấp ủy chính quyền ở Hội An chỉ mưu phạt tâm công, đánh vào lòng người bằng việc tìm sinh kế.
Thật thà chăm lo cho người dân nghèo trên phố nhỏ, giúp họ có nơi buôn bán ổn định để bảo đảm cho cuộc sống.
Thế nên ai cũng thấy phải có bổn phận chăm lo cho thành phố mình sạch đẹp, văn minh hơn.
Và khi lòng người đã thông thì vỉa hè ắt thoáng, thông thoáng một cách bền vững.
Nói như vậy không có nghĩa là việc gìn giữ trật tự vỉa hè ở Hội An đã yên ổn, nhẹ nhàng.
mà vẫn còn không ít khó khăn phức tạp.
Nhưng việc giữ gìn cho đường thông hè thoáng ở phố Hội diễn ra trong hòa bình, thân ái.
Bởi mỗi cán bộ, đảng viên và người dân đều nhận thấy có trách nhiệm xã hội và phần lợi ích của bản thân, gia đình ở trong đó.
Và đây cũng là minh chứng sống động cho thấy mục tiêu đặt ra trong nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố Hội An nhiệm kỳ này là.
Phát triển kinh tế phải gắn liền và đồng hành với giải quyết tốt những vấn đề về văn hóa và đạt được sự tiến bộ về xã hội.
Gắn kết nhiệm vụ bảo vệ, giữ gìn, tôn tạo các giá trị của di sản văn hóa, danh lam thắng cảnh, môi trường sinh thái.
Với mục tiêu đẩy mạnh phát triển kinh tế, trong đó tập trung đưa du lịch, dịch vụ thương mại.
Trở thành một ngành chủ đạo, đã và đang trở thành một phần tất yếu trong nhịp sống của người dân Hội An.